Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam hai bị can là cán bộ nhà máy ô tô VAM.
Bao gồm ông Nguyễn Đức Toàn, Phó Giám đốc nhà máy ô tô VAM.
Và Trần Thị Thanh Tâm, cán bộ nhà máy ô tô VAM để điều tra về tội tham mô tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát đang khẩn trương mở rộng điều tra vụ án.
Truy tìm tài sản thu lợi bất chính để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhà máy ô tô VAM là dự án thuộc Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam.
Trực thuộc Bộ Công Thương, có địa chỉ tại tỉnh Thanh Hóa.
Dự án triển khai từ năm 2004 với tổng mức đầu tư khoảng 600 tỷ đồng, mua lại nhà máy từ Hàn Quốc.